Cụ thể là những người đã tiêm đủ liều vaccine COVID-19, thẻ xanh trên sổ sức khỏe điện tử.
Hoặc giấy chứng nhận tiêm đủ liều vaccine của cơ quan có thẩm quyền cấp.
Hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín trong vòng 6 tháng tính đến thời điểm về địa phương.
Có giấy ra viện, giấy xác nhận khỏi bệnh COVID-19, tự theo dõi sức khỏe tại nhà.
nơi lưu trú trong 7 ngày kể từ ngày về địa phương và luôn thực hiện thông điệp 5K.
Thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 vào ngày thứ nhất.
Nếu có dấu hiệu bất thường về sức khỏe như ho, sốt, khó thở.
Đau rát họng, mất vị giác thì báo cho cơ quan y tế để theo dõi và xử trí theo quy định.
Những người tiêm chưa đủ liều vaccine phòng COVID-19, thẻ vàng trên sổ sức khỏe điện tử.
hoặc giấy chứng nhận tiêm chủng của cơ quan có thẩm quyền cấp.
Thực hiện cách ly tại nhà, nơi lưu trú 7 ngày kể từ ngày về địa phương.
Tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong 7 ngày tiếp theo và luôn thực hiện thông điệp 5K.
Thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 vào ngày thứ nhất và ngày thứ bảy kể từ ngày về địa phương.
Những người chưa tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Thực hiện cách ly 14 ngày kể từ ngày về địa phương.
Tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong 14 ngày tiếp theo và luôn thực hiện thông điệp 5K.
Thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 vào ngày thứ nhất, ngày thứ bảy và ngày thứ 14 kể từ ngày về địa phương.
Những người đã tiêm vaccine COVID-19 hoặc khỏi bệnh COVID-19 tại nước ngoài.
Việc kiểm tra và công nhận giấy chứng nhận tiêm chủng, giấy xác nhận khỏi bệnh covid mười chín.
hoặc các giấy tờ tương đương khác của nước ngoài theo hướng dẫn của Bộ Ngoại giao.
Và rạng sáng nay, hơn 1.000 công dân ở các tỉnh phía Bắc đã đi xe máy.
Và đi bộ từ các tỉnh phía Nam về quê tránh dịch, đi qua địa bàn tỉnh Hà Nam.
Trước yêu cầu nhiệm vụ và để hỗ trợ công dân qua địa bàn tỉnh an toàn, đảm bảo công tác phòng chống dịch COVID-19.
Các đơn vị phòng cảnh sát giao thông, phòng cảnh sát cơ động và các đội nghiệp vụ.
Công an xã Thanh Hải, công an huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam đã phối hợp với các lực lượng chức năng.
Tổ chức dẫn đoàn qua địa phận tỉnh, phân luồng, điều tiết giao thông và tiếp tế nhu yếu phẩm thiết yếu như nước uống, thức ăn nhanh.
Do số lượng công dân đông, Công an Hà Nam đã bố trí hơn 20 chuyến xe ô tô.
Chở người và phương tiện hỗ trợ nhân dân, nhất là các trường hợp người già, trẻ em di chuyển qua địa bàn tỉnh.
Còn tại Hà Nội, để hỗ trợ người dân từ khu vực các tỉnh thành phía Nam di chuyển về quê qua địa bàn thủ đô.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội.
Tổ chức đón, dẫn an toàn qua các tuyến đường thủ đô đến khi được tiếp nhận bởi cơ quan chức năng các tỉnh lân cận.
Anh Giàng A Thào làm việc tại Bình Dương nhiều năm nay.
Tuy nhiên do ảnh hưởng của dịch bệnh đã khiến cuộc sống gặp nhiều khó khăn và quyết định về quê tại tỉnh Sơn La.
Sau 3 ngày đã đi từ Bình Dương ra đến thành phố Hà Nội.
Đây là một trong rất nhiều trường hợp người lao động di chuyển từ một tỉnh thành phía Nam để về quê trong thời gian vừa qua.
Về quê nuôi và cả bà con người Dê là người Xê Lan về quê hết. Và năm nay về hết mấy trăm người là còn.

Ba ngày ba đêm hôm nay rồi.
Bây giờ là đi nhà nước hỗ trợ là bà con nó về nhà.
Là bây giờ là nó sẽ là cả ông cho nhà nước là sẽ hỗ trợ cho bà con nó về đến.
đi ô tô là an toàn hơn trên máy
Ô tô là.
nó đi là nó không có bị mưa rất là rất khó đi

còn lại bị tay nặng tay nặng tay kia

Khó đi và nó xe nó lại có người thì xe không an toàn và lại bị tai nạn cái nọ cái kia. Lực lượng chức năng hỗ trợ thì em rất là cảm ơn nhà nước quan tâm đến bà con nhân dân làm việc khó khăn thì em rất là cảm ơn.
Theo ghi nhận thực tế, chỉ trong buổi sáng ngày hôm nay.
Đã có hơn 1.000 người, trong đó gồm cả phụ nữ, trẻ em.
Di chuyển dọc quốc lộ 1A, đường Hồ Chí Minh ngang qua Hà Nội.
Để về các tỉnh miền núi phía Bắc.
Đa phần trong số họ là bà con dân tộc thiểu số nghèo.
Ở nhiều tỉnh như Sơn La, Điện Biên, Lai Châu.
Vào các tỉnh miền Nam mưu sinh nhưng không thể trụ lại.
Để tạo điều kiện thuận lợi cho người dân.
Đối với những trường hợp không có phương tiện.
Lực lượng chức năng đã tổ chức các đoàn xe buýt.
Đồng thời, lực lượng cảnh sát giao thông chủ động lên các phương án.
Hướng dẫn người và phương tiện đi theo đúng lộ trình.
Bố trí hai xe dẫn đường để đưa đoàn qua địa bàn thành phố Hà Nội.
Ngay sau khi giúp đỡ người dân hướng dẫn về các thủ tục khai báo y tế.
Thì các lực lượng chức năng cũng tổ chức đưa các đoàn vào hỗ trợ lương thực.
Đến người dân trong lúc chờ đợi phương tiện đưa đón qua địa bàn thành phố Hà Nội.
Theo lực lượng chức năng, sau khi được đưa qua địa bàn Hà Nội.
Các địa phương giáp danh cũng bố trí phương tiện để đón người lao động.
Dự kiến lượng người và phương tiện vẫn tiếp tục qua địa bàn thành phố Hà Nội trong những ngày tới.
Đây cũng là thời điểm các lực lượng chức năng có mặt ứng trực tại khu vực cửa ngõ thành phố.
Tổ chức hỗ trợ giúp đỡ người dân về quê an toàn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc đã khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam đối tượng Phạm Minh Châu.
Sinh năm 1986 ở thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Về hành vi chống người thi hành công vụ tại chốt kiểm soát dịch.
trước đó vào khoảng mười bốn h ngày bốn tháng mười châu điều kiển xe mô tô biển kiểm soát mười chín b một hai mươi hai nghìn hai trăm năm mươi hai
19 B 1 22252 chở Triệu Minh Hải sinh năm 1981 đi từ thành phố Việt Trì đến thành phố Vĩnh Yên.
Khi đến chốt kiểm soát đầu cầu Hạc Trì, xã Bồ Giao, huyện Vĩnh Tường.
Do không có giấy tờ theo quy định nên hai đối tượng đã điều khiển xe đi vào đường ngược chiều.
Mục đích đi qua chốt để trốn tránh sự kiểm soát của lực lượng chức năng.
Khi phát hiện hành vi trên, tổ công tác tại chốt đã ra tín hiệu.
Dừng phương tiện để kiểm tra nhưng Châu không chấp hành mà cố tình phóng qua chốt kiểm soát.
và bỏ chạy theo quốc lộ 2A hướng về phía thành phố Vĩnh Yên.
Quá trình bỏ chạy, hai đối tượng đã tách ra làm hai hướng để lẩn trốn.
Hải bỏ trốn về nhà thành phố Việt Trì, còn Châu phóng xe vào một nhà dân để lẩn trốn.
Ngay sau đó, tổ công tác đã truy tìm được Châu, yêu cầu Châu quay về chốt phòng chống dịch để làm việc.
Tuy nhiên Châu ngoan cố có hành vi giằng co, đồng thời dùng dao chém lực lượng làm nhiệm vụ để tẩu thoát.
Ngay sau đó, cả Châu và Hải đã bị bắt giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hưng Yên, tỉnh Hưng Yên đang thụ lý, xác minh, tố giác tin báo.
Về tội phạm của hai người dân trú tại thành phố Hưng Yên.
Quá trình kiểm tra xác minh tin báo.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hưng Yên.
Xác định các cá nhân có liên quan hiện không có mặt tại nơi cư trú.
Không biết đi đâu, làm gì, không liên lạc được.
Nhân thân lai lịch các đối tượng như sau.

Họ tên mẹ Hoàng Thị Thùy, sinh năm 1959.
Để phục vụ công tác xác minh vụ việc trên, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hưng Yên đề nghị các đơn vị, cá nhân nếu phát hiện Vũ Văn Phong, Nguyễn Ngọc Khánh có lý lịch như trên.
Thì thông báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hưng Yên để phối hợp giải quyết.
Địa chỉ cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hưng Yên, số 6 Bạch Đằng, Minh Khai, thành phố Hưng Yên, tỉnh Hưng Yên.
Liên lạc với điều tra viên Phan Quang Mạnh.

Cán bộ điều tra Lê Văn Đoàn.

Tiếp theo là những thông tin truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Cao Thị Thanh Thúy, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại 59A tổ 32.
Khu lao động Phá Đen, phường Thanh Lương, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này cao 1m63 và có nốt ruồi nổi cách 3 cm trên sau đầu lông mày trái.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Là đối tượng Ninh Thị Sao Mai, sinh năm 1982.
Hộ khẩu thường trú tại 12 ngõ 81 Phúc Hưng, phường Phúc Thành, thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 2 cm trên sau cánh mũi trái.
Và đối tượng Bùi Văn Tươi, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại xã Hợp Phong, huyện Cao Phong, tỉnh Hòa Bình.
Bị công an huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội ra quyết định truy nã cũng về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này có sẹo chấm ngay đầu lông mày trái.
Dù với bất cứ tội danh nào.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 692 332 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.